Tính đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Bắc Giang có 100 trên tổng số 203 xã đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm trên 49%, cao hơn bình quân khu vực miền núi phía Bắc gần 23.
Kết quả trên đã góp phần nâng tổng số xã đạt chuẩn nông thôn mới tăng 32,6% so với năm 2015, cao hơn mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18 từ 9,3% lên 14.
Đặc biệt đã có 3 đơn vị Việt Yên, thành phố Bắc Giang, Lạng Giang đã có 100% số xã đạt chuẩn, 10 trên 10 huyện thành phố đã có xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến đến hết năm 2019, toàn tỉnh có 114 trên 203 xã đạt chuẩn, chiếm 56.
Có được kết quả này là do các địa phương đã có quyết tâm chính trị cao trong việc quan tâm huy động sức dân, phát huy vai trò chủ thể của người dân trong xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời ưu tiên bố trí mọi nguồn lực theo các chương trình lồng ghép, ban hành cơ chế đặc thù, xây dựng cơ chế hỗ trợ tập trung cho các xã.